Một học sinh ở trường Trung học phổ thông chuyên Lương Văn Chánh, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vừa xuất sắc mang về chiếc huy chương vàng và cúp đặc biệt tại kỳ thi toán học không biên giới năm 2015.
Đó là em Nguyễn Hưng Quang Khải, học sinh lớp 12 toán 1.
Thành tích này không chỉ là niềm vui, niềm tự hào đối với Khải, gia đình và nhà trường.
Mà còn tiếp thêm động lực cho các học sinh giỏi toán cũng như các môn học khác ở khắp mọi miền đất nước.
Nỗ lực đến với các cuộc thi quốc tế.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Kỳ thi toán học không biên giới do Tổ chức Giáo dục Education Without Borders, Bulgaria.
Phối hợp với Trung tâm Khoa học Giáo dục Kazakhstan tổ chức.
Đại diện cho Việt Nam, Nguyễn Hưng Quang Khải cùng 5 thí sinh khác tham dự vòng thi chung kết.
Với sự nỗ lực của mình, Khải đã giành được huy chương vàng cá nhân và nhận cúp đặc biệt.
Với thành tích top 3 thí sinh có điểm thi cao nhất.
Ở nội dung đồng đội nhóm tuổi từ 15 đến 18.
Khải cùng hai thí sinh khác của Việt Nam xuất sắc giành vị trí thứ ba. Khi biết tin rằng mình được huy chương vàng.

Tuy nhiên, em không ngờ rằng sự cố gắng của mình đã được đền đáp bằng một kết quả không ai ngờ đến. Thậm chí ba mẹ em cũng rất là bất ngờ. Và sau khi được nhận chiếc cúp đặc biệt top 3 thí sinh cao nhất kỳ thi, em vô cùng vui sướng và có một cái thở phào nhẹ nhõm cho bao nhiêu những cái thất bại lần trước.
Cuối cùng em đã vượt chạy được thành công và có được ngày thành công ngày hôm nay.
Nguyễn Hưng Quang Khải là học sinh nằm trong top 8 người đại diện Việt Nam.
Tham dự trại hè khoa học châu Á tại Indonesia năm 2018.
Giải ba học sinh giỏi toán quốc tế năm 2017 và hai nghìn.
mười tám, huy chương vàng kỳ thi Olympic toán 30 tháng 4 năm 2016-2017.
Giải khuyến khích kỳ thi hình học quốc tế Iran iGo.
2017. Ngoài thành tích học tập, Khải còn là người sống sôi động, nhiệt huyết với các hoạt động ngoại khóa.
Hoạt động đoàn của trường Trung học phổ thông chuyên Lương Văn Chánh được thầy cô yêu quý.
Đây là một học sinh có năng lực và năng khiếu về môn toán.
Trên cả cái năng khiếu và năng lực của em thì em có một cái niềm đam mê đặc biệt yêu thích bộ môn toán.
Khi học ở trường Lương Văn Chánh.
Thì em cũng đạt rất nhiều thành tích riêng vào bộ môn toán.
Yêu thích toán học nên ở giảng đường đại học, Nguyễn Hưng Quang Khải sẽ theo đuổi ngành toán ứng dụng.
Được tuyển thẳng vào đại học.
Khải đã chọn trường Đại học Quốc tế Đại học Quốc gia Tp Hcm để tiếp tục học tập.
Ngoài ra em còn nỗ lực giao tiếp bằng tiếng Anh thành thạo để phấn đấu đạt được học bổng du học nước ngoài.